Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội mua bán trái phép chất ma túy. Đối tượng Hà Tuấn Linh, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 18, ngõ 61/16 Nguyễn Văn Giáp, tổ 15, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội. Đối tượng Trần Thanh Loan, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại 56 Nguyễn Tư Giản,